Tối ngày 18 tháng 5 tại Nhà hát lớn Hà Nội, Báo Nhân dân đã phối hợp với Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt Sáng mãi tên người Hồ Chí Minh.
Đây là chương trình kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2019 và 50 năm thực hiện di chúc của người.
Tới tham dự chương trình có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, cùng nhiều đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu khai mạc chương trình, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam bày tỏ. Chương trình nghệ thuật đặc biệt Sáng mãi tên người Hồ Chí Minh kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm thực hiện di chúc của người, sự kiện do báo Nhân dân phối hợp Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam thực hiện với tấm lòng.
Thành kính và biết ơn sâu nặng ghi nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã gắn bó và hiến dâng trọn đời mình cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân cho đến hơi thở cuối cùng.
Tên tuổi và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh sẽ còn sống mãi với non sông đất nước, sống mãi trong lòng mỗi chúng ta, soi đường dẫn dắt chúng ta đi đến mọi thắng lợi.
Chương trình nghệ thuật Sáng mãi tên người Hồ Chí Minh với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ tên tuổi như nghệ sĩ ưu tú Thanh Lam.
Nghệ sĩ ưu tú Phạm Phương Thảo, nghệ sĩ ưu tú Việt Hoàn, ca sĩ Đăng Dương, Bùi Lê Mận, Phương Thanh cùng các nghệ sĩ của Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam.
Chương trình nghệ thuật Sáng mãi tên người Hồ Chí Minh gồm 3 phần: Ra đi tìm đường cứu nước, Đất nước, thế giới ngợi ca người, Hồ Chí Minh, người sống mãi với non sông đất nước.
Khán giả được thưởng thức những ca khúc quen thuộc về Bác như Từ làng sen, Bến nhà rồng, Bác Hồ một tình yêu bao la, Lời Bác dặn trước lúc đi xa, Viếng lăng Bác.
Đêm qua em mơ gặp Bác Hồ, người là niềm tin tất thắng.
Chương trình nghệ thuật Sáng mãi tên người Hồ Chí Minh đã gây được nhiều xúc động cho khán giả, đặc biệt chương trình đã nói lên được công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc, cũng như tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh, những tình cảm của nhân dân và bạn bè thế giới dành cho Bác.